Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thông tin liên quan đến vụ lái xe taxi bất ngờ bị đối tượng dùng dao cứa vào cổ khống chế.
Nhằm cướp tài sản vừa xảy ra trên địa bàn phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi xảy ra sự việc.
Vào đêm ngày hôm qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Trường, sinh năm 1991 ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Trường từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản vào năm 2000.
Trước đó, theo trình báo của một người đàn ông sinh năm 1977 ở phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vào khoảng 23 h 10 phút ngày 14 tháng 1, khi đang dừng xe.
Gần khu trung cư trên địa bàn phường Trung Văn thì có một nam thanh niên vào xe và yêu cầu trở đến một địa điểm chưa xác định.
Khi điều khiển xe taxi đến đoạn đường vắng, đối tượng bất ngờ rút trong người một con dao nhọn, cứa cổ người lái xe định cướp tài sản.
Và trước tình huống nguy hiểm đó, dù bị thương nhưng lái xe đã may mắn chạy thoát ra ngoài.
Thực hiện hành vi cướp tài sản bất thành, đối tượng cầm theo con dao bỏ chạy.
Tiếp nhận tin báo, Công an quận Nam Từ Liêm và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã nhanh chóng phối hợp khẩn trương tích cực điều tra làm rõ.
Đến 22 h ngày 15 tháng 1, lực lượng chức năng đã bắt giữ Lê Văn Trường là đối tượng gây ra vụ cướp tài sản manh động nói trên khi đang tìm cách bỏ trốn.
Từ một tài khoản cấp super, đối tượng Phan Văn Tấn Lộc đã chia nhỏ thành nhiều cấp.
Rồi cùng với các đối tượng khác thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng với số tiền giao dịch lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Công an Thừa Thiên Huế vừa triệt phá đường dây đánh bạc trên, đồng thời bắt giữ các đối tượng có liên quan. Vào ngày
Mười tháng 1, lực lượng công an đồng loạt kiểm tra tại nhà của 6 đối tượng trong đường dây, thu giữ toàn bộ tài liệu liên quan đến tài khoản đánh bạc.
Với tổng điểm cược tương đương hơn 515 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tài khoản cấp super do Lộc quản lý, phân chia cấp lại cho nhiều đối tượng.
Sau đó tiếp tục được chia nhỏ để thực hiện hành vi.
Tại nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại, máy tính bảng, máy tính xách tay.
Phong tỏa 13 tài khoản ngân hàng cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và một số tỉnh thành phố khác.
Vào tháng 4 năm 2021, thông qua các hội nhóm mua bán xe ô tô cũ trên mạng xã hội.
Hoàng Nhật Linh chú tỉnh Thừa Thiên Huế đã kết bạn với anh Nguyễn Duy Hân và anh Nguyễn Duy Trình.
Làm nghề sửa chữa ô tô tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Linh sau đó đã gửi hình ảnh các xe ô tô trào bán cho anh Hân và anh Trình.
Sau nhiều lần mua bán thành công, do tin tưởng, anh Trình và anh Hân không trực tiếp xem xe nữa.
Mà chỉ căn cứ vào hình ảnh thông tin do Linh để thực hiện mua bán.
Tuy nhiên, để có tiền đánh bạc và trả nợ, Nguyễn Duy Linh đã lừa bán 12 xe ô tô cũ.
Các loại chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng của hai nạn nhân nói trên.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Linh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, theo thống kê trung bình mỗi năm nước ta có khoảng 15.000 vụ việc liên quan đến xâm phạm sở hữu.
Tập trung chủ yếu vào tội lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn vào những năm gần đây, con số đó là hơn 20.000 cho đến 30.000, thậm chí là 40.000 vụ.
Thủ đoạn ngày càng tinh vi và số bị hại trong các vụ án nhiều hơn, tài sản bị chiếm đoạt cũng là con số đặc biệt lớn.
Đấu tranh và chứng minh được loại tội phạm này lại càng khó khăn hơn gấp bội trong thời đại 4.
Những vụ việc mà công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm rõ được trong thời gian vừa qua.
Chứng tỏ sự quyết tâm đến cùng đấu tranh với loại tội phạm này.
Đây là đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, quê tại tỉnh Khánh Hòa.
Bị đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê bắt giữ tại Đà Lạt.
Sau khi đã chiếm đoạt số tiền gần 100 triệu đồng của một bị hại ở phường Thanh Khê Đông.
Chỉ với những lời lẽ nhẹ nhàng.
Thái đã đánh trúng tâm lý thương người của bị hại.
Và bằng nhiều cách có được mã OTP để rút gần như hết số tiền trong tài khoản.
Do không có công việc ổn định với lại chuyện về chuyện gia đình.
Nên em mới sinh ra những chuyện vi phạm pháp luật.
Còn đây là đối tượng Lưu Mạnh Tuấn, 32 tuổi, quê tại tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị bắt giữ vì hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của một bị hại.
Được cho là bạn gái của Tuấn.
Quen nhau trên mạng xã hội chưa lâu.
Cả hai đã tin tưởng cùng với nhau vào Đà Nẵng du lịch.
Từ đây, Tuấn để ý biết được mật khẩu.
Nên chờ lúc bị hại ngủ say.
Thì thực hiện việc chuyển tiền hơn 1 tỷ 100 triệu đồng.
Do thời gian ở cùng với nhau nên em đã biết được mật khẩu.
Cũng như mã OTP của bạn ấy.
Em đã chuyển 3 lần.
Hai lần 500 triệu, mỗi một lần 128 triệu.
Thời gian từ 1 đến 2 giờ sáng.
Rồi sau đó chuyển về tài khoản người thân ở quê.
Muôn vàn những chiêu thức xảy ra trên không gian ảo.
Mạng internet hay mạng viễn thông.
Chỉ vì một phút bất cẩn và quá tin người.
Mà các bị hại đã mất con số hàng trăm.
Thậm chí là hàng tỷ đồng trong tích tắc.
Ngoài việc phối hợp chặt chẽ các biện pháp nghiệp vụ.
Mỗi cán bộ trinh sát, điều tra viên công an quận Thanh Khê.
Còn tích cực theo sát, bám trụ đến cùng.
Để tìm ra tung tích đối tượng.
Hiện nay cái hệ thống mà quản lý của các ngân hàng, của các nhà mạng.
Đối với các cái sim điện thoại hoặc các tài khoản ngân hàng.
Hiện nay là cũng còn lỏng lẻo.
Đối với người dân thì chúng ta hết sức cảnh giác.
Không, tuyệt đối không cung cấp các cái mã OTP của ngân hàng.
Cho bất cứ một người nào khác.
Thứ hai là mọi cái thông tin mà thông qua mạng xã hội.
Cần phải được kiểm chứng và xác minh một cách cụ thể.
Trước khi thực hiện các thao tác chuyển giao tiền.
Đây là một cái chiến công đặc biệt xuất sắc của công an quận Thanh Khê.
Các đồng chí tiếp tục là quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Nắm tình hình để mà chúng ta phục vụ cho cái.
Làm sao mà giảm cái tội phạm trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Càng khó khăn, vất vả.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Càng muốn được đương đầu thử thách.
để sớm đưa tội phạm xâm phạm sở hữu
Tội phạm xâm phạm sở hữu.
Ra ánh sáng. Về phía mỗi người dân.
Cần tự ý thức, tự cảnh giác.
Để không ai phải rơi vào bẫy lừa.
Trên không gian ảo.
Nơi mà tội phạm đang răng bẫy.
Một tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy.
Dưới hình thức bong ke gây bức xúc.
Trong quần chúng nhân dân vừa bị công an.
Thành phố Lào Cai triệt phá.
Trong ngày 11 tháng 1.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ liên tiếp.
Năm đối tượng tàng trữ ma túy.
Các đối tượng đều khai nhận mua ma túy.
Của đối tượng nữ.
Dưới tên gọi là Mận về để sử dụng.
vào ngày mười ba tháng một lực lượng chức năng
Thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của Trần Thị Mận, chú xã Đồng Tuyển.
Thành phố Lào Cai. Tang vật thu giữ.
Là 17 gói heroin.
Cùng ngày tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Thị Phượng và Nguyễn Văn Trinh.
Có hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Cơ quan cảnh sát điều tra tạm giữ 3 xe ô tô.
Một xe mô tô, 7 điện thoại di động, gần 230 triệu đồng cùng nhiều vật chứng.
Có liên quan đến vụ án. Cơ quan công an tạm giữ 7 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, đánh bạc.
Lập hồ sơ đi cai nghiện một đối tượng.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy.
Hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình.
Qua công tác nắm tình hình.
Điều tra xác minh, phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình.
Phát hiện Đoàn Thị Huyền và Đoàn Thế Anh.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp trên người và nơi.
Ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ.
gần 75 gram heroin và gần

Tăng vật liên quan khác. Tại cơ quan công an.
Đối tượng Huyền khai nhận đã mua số.
Ma túy trên của một đối tượng không quen biết.
Rồi chia thành gói nhỏ để bán.
Cho các đối tượng nghiện ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Đoàn Thị Huyền và Đoàn Thế Anh.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Thông tin từ Bộ Y tế cho đến nay.
Việt Nam đã có hơn 1,71 triệu.
Bệnh nhân covid 19 khỏi bệnh.
Trong số các F đang điều trị.
Có 5.750 ca nặng.
Tổng số ca nhiễm Omicron ở nước ta.
Đã tăng lên 68.
Ca mắc COVID-19 tại miền Tây.
Phần lớn ghi nhận trong cộng đồng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có 2 triệu.

Và tổng số liều vaccine.
Phòng covid mười chín đã được tiêm.
Là gần 167 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 78 triệu.
Liều, tiêm mũi 2 là hơn 72 triệu.
Liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung.
Tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine.
Abdallah là hơn 16 triệu liều.
Theo công bố của.
Ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuần thứ hai.
Liên tiếp dịch tại tp hcm.
Ở cấp độ 1 là vùng xanh chỉ còn.
Chỉ còn 3 quận, huyện.
Ở cấp độ 2, đó là vùng vàng.
Trong đó quận 10.
Quận Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức.
Vừa giảm từ cấp 2 xuống cấp 1.
Nâng tổng số quận huyện đạt cấp độ một.
Lên 19, hiện chỉ còn 3 địa phương.
Ở cấp độ 2 là quận 1, huyện Cần Giờ.
Huyện Nhà Bè, số ca mắc mới.
Mỗi ngày cũng giảm liên tiếp tỷ lệ.
Ca mắc mới trong cộng đồng chỉ còn ba.
Trên 100.000 dân. Hiện nay số ca.
Nhập viện cũng đã giảm mạnh. Thành phố.
Tạm dừng hoạt động 4 bệnh viện giã chiến.
Thu dung bệnh nhân covid mười chín. Về tiêu chí.
Độ bao phủ vaccine tính đến ngày 14 tháng 1.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi.
Trở lên được tiêm ít nhất một liều.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đạt 100%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi.
Trở lên được tiêm đủ liều vaccine.
Các địa phương xây dựng kế hoạch.
Thiết lập các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc.
Người nhiễm bệnh tại cộng đồng và có kế hoạch.
Cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế.
Xã phường thị trấn.